hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Số 26 Trần Phú, phường 2, thành phố Tuy Hòa. Những trường hợp dương tính trên đã được xét nghiệm khẳng định và đang chờ Bộ Y tế công bố chính thức. Đây là những
Covid-19 đầu tiên được phát hiện ở Phú Yên. Hiện nay Việt Nam đã có 2.910 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 16 tỉnh thành đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng. Trong khi đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ
Cho biết là tính đến trưa ngày hôm qua, ngày 23 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh có tổng cộng 473 điểm phong tỏa. Nhiều nhất là thành phố Thủ Đức với 80 điểm, huyện Hóc Môn là 44 điểm, huyện Bình Chánh là 35 điểm. Số bệnh nhân mắc đã vượt qua con số 2.000 trường hợp.
Ngành y tế thành phố đã chủ động tăng số giường điều trị.
Dành cho bệnh nhân COVID-19 từ 3.500 giường lên 5.000 giường.
Theo đúng kế hoạch của ban chỉ đạo thành phố giao.
Trước đó tại quận Bình Tân, địa phương này đã triển khai chiến dịch.
Xét nghiệm tầm soát mở rộng lớn nhất thành phố từ trước tới nay.
Và đây là chiến lược tấn công lấy mẫu xét nghiệm trên toàn quận.
Để chặn đứng đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Chiến dịch này bắt đầu từ ngày 20 cho đến ngày 23 tháng 6 cùng.
Với sự tham gia của nhiều đội lấy mẫu đến từ các bệnh viện.
Và sinh viên ngành y toàn thành phố.
Chiến dịch được thực hiện với trên 60 điểm lấy mẫu.
Và tính đến hết ngày 22 tháng 6, quận đã lấy được trên 470 mẫu xét nghiệm.
Hoạt động này giúp giả soát, phát hiện sớm những mầm bệnh còn tiềm ẩn trong cộng đồng.
Chặn đứng nguồn lây lan và đẩy lùi dịch bệnh.
Cũng từ ngày hôm nay, người dân thành phố Hồ Chí Minh đi chợ, siêu thị, chợ đầu mối.
Cư dân ở trung cư phải khai báo y tế điện tử.
Theo lãnh đạo UBND tp Hcm, thành phố đã triển khai phần mềm hệ thống khai báo y tế điện tử.
Áp dụng thống nhất cho tất cả cơ sở y tế trên địa bàn.
Với mục đích hỗ trợ truy vết nhanh các trường hợp nghi nhiễm.
Thay thế hình thức khai báo thủ công bằng giấy.
Đúng 6 giờ ngày hôm nay, ngày 24 tháng 6, thực hiện quyết định của Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Giang.
Về việc gỡ bỏ giãn cách xã hội toàn bộ thành phố Bắc Giang.
Các lực lượng chức năng thành phố đã tháo rỡ các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Trên địa bàn.
Theo đó, vào đúng 6 giờ sáng ngày hôm nay, các lực lượng chức năng của thành phố đã tiến hành.
Tháo rỡ các chốt kiểm soát dịch trên địa bàn.
Từ thời gian này, thành phố Bắc Giang sẽ thực hiện theo chỉ thị 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Về thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Như các quán ăn được hoạt động trở lại với lượng khách chỉ được 50% công suất để hạn chế đông người.
Các dịch vụ làm đẹp, sông hơi, massage, karaoke, game online tiếp tục dừng hoạt động.
người dân tiếp tục
Người dân tiếp tục thực hiện thông điệp 5K để phòng chống dịch bệnh.
Trước đó, do số ca mắc COVID-19 tăng nhanh, Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Giang đã quyết định.
Giãn cách xã hội toàn thành phố Bắc Giang từ 15 h ngày 19 tháng 5.
Theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ nhằm ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Sang các khu vực khác tại thành phố cũng như là toàn tỉnh Bắc Giang.
Và hiện nay dịch bệnh tại địa bàn thành phố đã được kiểm soát.
Ngày qua không phát sinh ca bệnh mới ngoài cộng đồng.
Công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự, bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Quý, 31 tuổi, ở phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Và quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Phương, 34 tuổi.
Ở huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc về tội làm lây truyền dịch bệnh.
Truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Quý và Phương có quan hệ tình cảm, sống với nhau như vợ chồng.
Mặc dù tại thời điểm từ ngày 9 tháng 6 cho đến ngày 11 tháng 6.
Thành phố Bắc Ninh áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thế nhưng hai đối tượng đều không chấp hành.
Hai đối tượng có lịch trình di chuyển phức tạp trên một số tuyến đường.
Thuộc thành phố Bắc Ninh như phường Đại Phúc, Võ Cường, Kinh Bắc.
Dẫn đến lây bệnh cho một số người khác.
Quá trình làm việc với lực lượng công an, cả Quý và Phương khai báo không đầy đủ.
Về các trường hợp đã tiếp xúc gần gây khó khăn cho công tác điều tra truy vết.
Tuy nhiên, công an thành phố Bắc Ninh đã nhanh chóng đấu tranh xác định rõ.
Hành vi vi phạm của các đối tượng.
Liên quan đến vụ tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép dưới danh nghĩa là chuyên gia.
Vào ngày 23 tháng 6, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị Thanh Lộc.
tuổi, quê tỉnh Hà Tĩnh, là nhân viên phiên dịch của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Quản lý Đầu tư Việt Nam Bo Việt.
Trước đó, công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố hai đối tượng là Nguyễn Thị Kim Anh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn quản lý đầu tư Việt Nam Bao Việt.
Và Trang Phei quốc tịch Trung Quốc.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ giữa năm 2020, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Quản lý đầu tư Việt Nam Bao Việt đi vào hoạt động tại địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Dưới sự chỉ đạo của Trang Phei, Nguyễn Thị Kim Anh và Lộc đã thực hiện xử lý.
Các loại hồ sơ giấy tờ để chuyển cho các công ty dịch vụ nhằm hợp thức hóa.
Thủ tục cho nhiều đối tượng người nước ngoài nhập cảnh Đà Nẵng.
Theo diện chuyên gia. Và hiện nay Lê Thị Thanh Lộc đã bị tạm giam.
Để phục vụ quá trình điều tra làm rõ vụ án.
Thưa quý vị, hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Vẫn diễn biến hết sức phức tạp và lợi dụng điều này, các loại tội phạm trộm cắp.
Lừa đảo tăng cường hoạt động, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Lực lượng công an các đơn vị đã và đang triển khai nhiều biện pháp.
Vừa thực hiện công tác phòng chống dịch, vừa kịp thời phát hiện ngăn chặn đấu tranh với các loại tội phạm.
Một khu chợ trên địa bàn quận Hải Châu, ngay khi Đà Nẵng ghi nhận một ca dương tính đầu tiên.
Trong đợt dịch, công an phường Hòa Thuận Đông đã triển khai lực lượng xuống các chợ.
Khu dân cư trên địa bàn nhằm tuyên truyền cho nhân dân tiểu thương.
tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín
Lực lượng công an nhắc nhở thì chúng tôi cho buôn bán hàng.
Cũng chấp hành theo luật của nhà nước đưa ra đó đó.
Thì ai cũng giữ gìn hết trơn á, vì đây là giữ gìn chung cho tất cả mà.
Cũng là cho nhân dân thôi chứ có cái gì đâu.
Để việc phòng chống dịch được triển khai hiệu quả, công tác quản lý lưu trú.
Nắm hộ, nắm người là một trong những yếu tố quan trọng.
Lực lượng công an thường xuyên tăng cường công tác tuần tra, quản lý địa bàn.
Qua công tác kiểm tra, vận động chủ cơ sở ký cam kết phòng chống dịch.
Và tố giác những người trở về từ vùng dịch trái phép.
Hay người nước ngoài nhập cảnh trái phép trên địa bàn.
Có hiểu được cái tầm quan trọng, quản lý được, theo dõi được.
Việc người nước ngoài nhập cảnh ở trên địa bàn có nguy cơ như thế nào.
Cho nên lực lượng cảnh sát khu vực phải thường xuyên bám sát địa bàn.
Theo sát cái lực lượng nòng cốt gì đó.
Khi phát hiện ra những điểm nào, những chỗ nào nghi vấn.
Các đối tượng nghi vấn xuất hiện trên địa bàn.
Thì phải ngay lập tức phải báo cáo ngay cho ban chỉ huy công an phường.
Và công an phường sẽ báo cáo cho ban chỉ đạo.
Có biện pháp xử lý ngay.
Hiện nay, dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến hết sức khó lường.
Với quyết tâm chống dịch như chống giặc.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục nâng cao quyết tâm.
Đặc biệt, siết chặt công tác quản lý cư trú.
Đấu tranh triệt phá đường dây nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Thực hiện tốt mục tiêu phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Thông tin mới nhất có liên quan đến vụ việc công an thành phố Hải Phòng.
Kết hợp cùng với các lực lượng đánh sập sàn ngoại hối lừa đảo lớn nhất từ trước đến nay.
Và hiện tại một số sàn giao dịch có liên quan đến sàn giao dịch ngoại hối hitoption.net đã đóng cửa.
Công an thành phố Hải Phòng đang điều tra mở rộng trong cả nước để làm rõ những bị hại.
Và những đối tượng có liên quan đến sàn giao dịch ngoại hối lừa đảo hitoption.net này.
Theo cơ quan công an, đến ngày 23 tháng 6.
Nhiều nhà đầu tư, người dân ở một số tỉnh thành phố đã đến cơ quan công an trình báo.
Về việc bị lừa đảo khi tham gia.
Sàn giao dịch ngoại hối hitoption.net và một số sàn giao dịch ngoại hối khác.
Công an thành phố Hải Phòng đánh giá đây là vụ án có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn thành phố Hải Phòng và nhiều tỉnh thành phố khác.
Liên quan đến tổ chức hoạt động của hàng chục sàn giao dịch ngoại hối.
Bo, tiền ảo, website trái phép trên không gian mạng.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Thế Dương sinh năm 1996.
Trú tại phòng 1605 tòa nhà Star Tower, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên ant group và Nguyễn Văn Quyền.
Sinh năm 1983, trú tại khu đô thị Vinhome Ocean Park, Đa Tốn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Để điều tra xử lý về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh An Giang.
Gói chất rắn màu trắng có trọng lượng hơn 7 kg do tổ công tác liên ngành bắt giữ vào ngày 15 tháng 6 vừa qua là ma túy.
Khoảng 20 giờ ngày 15 tháng 6, tổ công tác liên ngành gồm lực lượng biên phòng An Giang và công an huyện An Phú.
Tổ chức tuần tra tại khu vực tổ 28 ấp An Hòa, xã Khánh An, huyện An Phú.
Phát hiện một đối tượng đang ôm một thùng nhựa màu trắng đi từ vỏ lãi lên bờ có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Lợi dụng trời tối, đối tượng bỏ lại tang vật rồi bơi về phía biên giới Campuchia.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong thùng nhựa đối tượng bỏ lại có 20 gói hình chữ nhật chứa chất ma túy, trọng lượng hơn 7 kg.
Hai nghi phạm liên quan đến vụ vận chuyển ma túy trên đã bị lực lượng chức năng của Vương quốc Campuchia bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ.
Di lý một đối tượng ở tỉnh Thái Nguyên.
Nhiều lần vận chuyển ma túy vào Đắk Lắk cho đồng bọn tiêu thụ.
Đó là đối tượng Trịnh Xuân Tiến, 56 tuổi, trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Trước đó vào ngày 9 tháng 12 năm 2020, trên đường 30 tháng 4 đoạn qua phường Ea Tam.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt quả tang.
Nguyễn Đức Toản, 50 tuổi, đang nhận trên 74 gram heroin được gửi từ Thái Nguyên theo đường xe khách.
Quá trình điều tra, Tản khai nhận đã nhiều lần đặt mua ma túy của Trịnh Xuân Tiến ở tỉnh Thái Nguyên về để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Tổng số tiền qua nhiều lần giao dịch mua bán ma túy giữa hai đối tượng khoảng trên.